Hiện nay thì bão số 7 đang di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km, đi vào đất liền các tỉnh Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 11.
Trong khi đó, vùng biển phía đông miền trung Philippines đang hình thành một áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão số 8, áp thấp nhiệt đới gây mưa lớn trên diện rộng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều ngày 14 tháng 10, khi đi vào vùng biển từ Thái Bình đến Thanh Hóa, bão số 7 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo 23 giờ ngày 14 tháng 10, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Thái Bình đến Nghệ An, sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp.
Vị trí trung tâm vùng áp thấp lúc 13 h ngày 15 tháng 10 ở khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc, 104 độ Kinh Đông trên khu vực Thượng Lào.
Đất liền ven biển các tỉnh thành phố Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 7 kết hợp với không khí lạnh nên từ chiều ngày 14 tháng 10 đến ngày 16 tháng 10.
Ở khu vực đồng bằng và ven biển Bắc Bộ, Hòa Bình, Nam Sơn La, Phú Thọ, Yên Bái, Thanh Hóa, Nghệ An có mưa to đến rất to, có nơi mưa trên 300 mm.
Tại Hà Tĩnh và các nơi khác ở Bắc Bộ, lượng mưa vào khoảng 50 đến 100 mm, mức độ rủi ro thiên tai cấp.